Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tp Hcm cùng đoàn doanh nhân Hàn Quốc đến tặng quà cho nạn nhân chất độc da cam.
Người già neo đơn và gia đình chính sách huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Đoàn đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, đời sống sinh hoạt hàng ngày, động viên các nạn nhân, gia đình nạn nhân.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, sống hòa nhập với cộng đồng, đồng thời trao tặng hơn 200 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 700.000 đồng cho các gia đình nạn nhân chất độc da cam, dioxin, gia đình chính sách.
Người già neo đơn trên địa bàn huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tp hcm đã đến thăm.
Khám bệnh và trao tổng cộng hơn 3.200 phần quà cho các gia đình nạn nhân chất độc da cam, dioxin.
Các tỉnh Bình Phước, Gia Lai, Bến Tre, Long An, Tiền Giang.
Các gia đình khó khăn, trẻ em tại các trung tâm nuôi dưỡng, mái ấm tình thương trên địa bàn.
Quận huyện tp hcm với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng.